nhằm vào địa điểm tổ chức âm nhạc tại tòa thị chính krakow city hall ở ngoài omaskva
Ukraine không liên quan gì. Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng tuyên bố các cơ quan chức năng nước này đang điều tra động cơ của vụ tấn công khủng bố nhằm vào địa điểm tổ chức âm nhạc tại tòa thị chính Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow. Trong một diễn biến liên quan, đài RT đưa tin, Giám đốc FSB Alexander Bortnikov ngày 26 tháng 3 cho biết.
Mỹ, Anh và Ukraine có thể đứng đằng sau vụ tấn công khủng bố tại tòa thị chính Crocus.
Khiến ít nhất 143 người thiệt mạng và khoảng 200 người bị thương.
Người đứng đầu FSB thông báo, Nga đang cố gắng xác định danh tính.
Của tất cả những người liên quan đến vụ tấn công, cả trong và ngoài nước.
Khi được hỏi liệu Mỹ, Anh và Ukraine có thể liên quan đến vụ tấn công khủng bố hay không.
Ông Bortnikov trả lời, chúng tôi tin như vậy, dựa trên các tài liệu hiện có.
Tuyên bố trên được ông Bortnikov đưa ra sau cuộc họp mở rộng của Văn phòng Tổng công tố Nga.
Giám đốc SSB nói với các phóng viên rằng cơ quan tình báo sẽ làm mọi việc cần thiết.
Để xác định những kẻ trực tiếp tổ chức và tài trợ cho vụ tấn công khủng bố.
Theo ông Bortnikov, bốn nghi phạm vụ tấn công đã lên kế hoạch trốn sang Ukraine.
Nhưng bị cơ quan thực thi pháp luật Nga bắt giữ.
Tuy nhiên, quan chức Nga thừa nhận rằng quá trình điều tra vẫn đang diễn ra.
Và còn quá sớm để nói liệu thông tin này có hoàn toàn chính xác hay không.
Khi được hỏi liệu những người ra lệnh tấn công có mong đợi việc các tay súng.
Sẽ bị tiêu diệt trong cuộc khủng bố và tránh bị cơ quan an ninh Nga bắt sống hay không.
Ông Bokti cũng nói, việc các nghi phạm cố gắng trốn thoát cho thấy rõ ràng.
Có một kế hoạch để họ sống sót.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Theo giám đốc FSB.
Ukraine đã tham gia huấn luyện các tay súng ở Trung Đông.
Mới đây, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho biết.
Những nghi phạm tấn công nhà hát ở Nga ban đầu hướng đến Belarus chứ không phải Ukraine.
Trái ngược với tuyên bố trước đó của Tổng thống Vladimir Putin.
Ông Lukashenko hôm 26 tháng 3 cho biết.
Chúng tôi đã đặt các đơn vị của mình trong tình trạng báo động cao.
để chuẩn bị cho tình huống chiến đấu.
Kết quả là nhóm khủng bố không thể vào Belarus bằng bất kỳ cách nào.
Nhận ra điều này, chúng chuyển hướng và tiến về biên giới Ukraine, Nga.
Cho đến nay, cơ quan thực thi pháp luật Nga đã bắt giữ 8 nghi phạm.
Một nhóm khủng bố tự xưng là nhà nước Hồi giáo Khorasan ISIS-K.
Một nhánh của IS tại Afghanistan, đã nhận trách nhiệm vụ khủng bố tối ngày 22 tháng 3.
Sáu trong số các nghi phạm là công dân Tajikistan.
Trong khi hai người còn lại mang quốc tịch Nga.
Theo Politico, hiện chưa có bằng chứng nào cho thấy.
Nhóm nghi phạm này có liên hệ với Belarus hay Ukraine.
Tuy nhiên, Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortinov.
Hôm 26 tháng 3 tuyên bố có lời khai của những người bị giam giữ.
Xác nhận những người này liên quan tới Ukraine.
Trong bài phát biểu sau vụ tấn công, ông Putin cáo buộc Ukraine.
Đã chuẩn bị một lối thoát cho những kẻ khủng bố.
Các quan chức Nga sau đó lặp lại cáo buộc cho rằng Ukraine có liên quan.
Đồng thời ám chỉ Anh và Mỹ có thể là đồng lõa.
Tuy nhiên, những bình luận của ông Lukashenko.
Lại trái ngược hoàn toàn với tuyên bố từ Nga.
Nhà lãnh đạo Belarus cam kết sẽ liên lạc với ông Putin.
Để thảo luận về cuộc điều tra.
Trong khi đó, theo hãng thông tấn TASS, ông Portinov cho rằng.
Vụ tấn công khủng bố tuần trước nhằm gây bất ổn cho tình hình ở Nga.
Ông nhấn mạnh có rất nhiều thông tin được lan truyền.
Về việc phương Tây và Ukraine đang tìm cách gây tổn hại cho Nga nhiều nhất có thể.
Phó Chủ tịch Ủy ban An ninh Hạ viện Nga Yuri Alfonin.
Cho rằng cần khôi phục án tử hình.
Với những trường hợp liên quan chủ nghĩa khủng bố và giết người.
Chủ tịch Hạ viện Nga Vyacheslav Volodin.
Và Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev.
Cũng khẳng định những kẻ thực hiện tấn công khủng bố.
Cần vĩnh viễn bị loại bỏ ra khỏi cuộc sống.
Tháng 11 năm 2022, Chánh án Tòa án Hiến pháp Liên bang Nga Valery Jokin.
Tuyên bố rằng áp dụng lại án phạt tử hình ở Nga.
Chỉ có thể thực hiện được thông qua việc sửa đổi hiến pháp.
Bốn nghi phạm liên quan trực tiếp vụ tấn công nhà hát Crocus.
City Hall đã bị đưa ra trình diện tại tòa án ngày 24 tháng 3.
Các đối tượng này đối mặt các cáo buộc liên quan đến khủng bố.
Và sẽ lịnh án chung thân nếu bị kết tội.
Tòa ra lệnh tạm giam 4 nghi phạm đến ngày 22 tháng 5.
Và có thể gia hạn tùy thuộc vào thời gian bắt đầu xét xử. Thưa quý vị.
Ngày 24 tháng 3, một số nguồn tin trên thị trường bảo hiểm cho biết.
Công ty Escort Trust là doanh nghiệp bảo hiểm cho nhà hát Crocus City Hall.
gần thủ đô Moscow bị cháy trong vụ tấn công 22 tháng 3 vừa qua.
Công ty tuyên bố sẽ thực hiện mọi nghĩa vụ của mình theo hợp đồng bảo hiểm.
Ngày 24 tháng 3, một số nguồn tin trên thị trường bảo hiểm cho biết.
Công ty Eagle Chat là doanh nghiệp bảo hiểm cho nhà hát Crocus City Hall.
Gần thủ đô Moscow bị cháy trong vụ tấn công hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Công ty tuyên bố sẽ thực hiện mọi nghĩa vụ của mình theo hợp đồng bảo hiểm.
Đại diện Igor Schasker cho biết, đối với những khách hàng bị tổn hại về sức khỏe.
Hoặc tài sản do thảm kịch này, công ty đã đưa ra phương thức giải quyết tổn thất.
Đơn giản hóa. Đền bù từ xa có trong ứng dụng di động của Incomobile.
Đơn đăng ký của khách hàng cũng được tiếp nhận tại các văn phòng của Eagle Strasker.
Để cung cấp hỗ trợ tâm lý, Ingosstrakh đã mở các cuộc tham vấn bổ sung.
Với các nhà tâm lý học về khủng hoảng. Theo một nguồn tin, thiệt hại từ vụ cháy.
Nhà hát ước tính khoảng 10 tỷ rúp, khoảng 109 triệu đô.
Một nguồn tin khác lưu ý số tiền bảo hiểm theo hợp đồng có thể thấp hơn đáng kể.
Mức thiệt hại mà các chuyên gia ước tính. Trước đó, Phó Chủ tịch Liên minh.
Các trung tâm mua sắm Pavel Lyulin ước tính thiệt hại do vụ cháy nhà hát này.
Khoảng từ 6 đến 12 tỷ rúp. Cùng ngày 24 tháng 2, chủ sở hữu nhà hát.
Crocus City Hall, ông Aras Angalarov cho biết những kẻ khủng bố đã tìm cách.
Hủy hoại các đoạn ghi hình qua camera giám sát. Những kẻ khủng bố muốn dùng dầu hỏa.
Và xăng thiêu dụi phòng hòa nhạc và khán giả, trong đó có phòng giám sát.
Và lưu trữ hình ảnh camera giám sát. Tuy nhiên, ban quản lý khu phức hợp đã kịp thời.
Thông báo cho lực lượng cứu hộ nơi lưu giữ cơ sở dữ liệu, nhờ đó ngăn chặn được.
Đám cháy ở khu vực này. Chủ sở hữu Crocus cho biết thêm rằng hệ thống chữa cháy.
Hoạt động tốt nên phần lớn mọi người thoát ra khỏi tòa nhà chìm trong biển lửa. Hiện vụ việc này.